Những thói quen không tốt khi tắm.
Nhiều người có thói quen tắm khi nhiệt độ cơ thể đang tăng cao.
Điều này thực sự không tốt bởi vì nếu tắm đêm khi cơ thể chưa ráo mồ hôi.
Hơi nước sẽ ngấm qua lỗ chân lông đang mở rộng.
Đây là nguyên nhân khiến bạn bị ho, sốt, kéo theo các nguy cơ viêm nhiễm phổi.
Quá trình này diễn ra sau một thời gian khá dài nên ít người nhận ra nguyên nhân.
Nguy hiểm hơn, tắm nước lạnh trong tình trạng cơ thể bị suy yếu.
Sẽ nhanh dẫn đến các tình trạng đột quỵ, tai biến.
Đặc biệt là với những người bị say rượu, mắc các bệnh về tim mạch, cao huyết áp.
Khi cơ thể đang mệt mỏi hoặc có bệnh trong người.
Việc tắm nước lạnh khiến các mạch máu trong cơ thể co lại.
Ảnh hưởng đến quá trình lưu thông máu.
Lúc này, cơ thể đang yếu sẽ càng suy yếu hơn.
Đau đầu kinh niên là hậu quả của việc tắm gội vào ban đêm.
Không chịu được việc để mái tóc bẩn khi lên giường.
Nhiều phụ nữ tranh thủ gội đầu ngay trước khi đi ngủ.
Điều này diễn ra thường xuyên.
Sau này họ đứng trước nguy cơ bị đau đầu kinh niên.
Lý do là sau khi tắm gội.
Nhiều người không chú ý đến việc lau và hong khô tóc.
Điều đó làm cho da đầu có nguy cơ nhiễm lạnh.
Các mạch máu bị ảnh hưởng.
Gây cản trở sự lưu thông dẫn đến chứng đau đầu mãn tính.
Một số người có thể thấy ngay hậu quả của việc tắm gội đêm.
Sau một đêm đi ngủ với mái tóc ướt.
Họ sẽ lập tức bị nhức đầu kinh khủng.
Từ sau 23 giờ là thời điểm bạn đặc biệt không nên tắm gội.
Thời điểm tắm thích hợp nhất là buổi sáng.
Sau khi tập thể dục và chỉ tắm khi đã ráo mồ hôi.
Sau ít nhất 1 giờ.
Mùa hè bạn cũng chỉ nên tắm tối đa 2 lần một ngày.
Khoảng 15 đến 20 phút một lần.
Giấc ngủ thường đến khi nhiệt độ cơ thể xuống thấp hơn bình thường một chút.
Việc tắm nước nóng làm tăng nhiệt độ cơ thể.
Chỉ hoãn não tiết ra hormone gây buồn ngủ.
Do đó bạn nên tắm bằng nước ấm trước khi đi ngủ khoảng 2 giờ.
Để không ảnh hưởng đến chất lượng ngủ.
Nếu không thể tắm bằng nước ấm cách 2 giờ trước khi đi ngủ.
Có thể dùng khăn lạnh chườm đầu khoảng 5 phút để hạ nhiệt độ cơ thể xuống mức bình thường.
Như vậy, bạn sẽ dễ dàng đi vào giấc ngủ hơn.
Khi tắm, bạn không nên dội nước thẳng từ đầu xuống chân để tránh bị đột quỵ.
Bạn nên xối nước vào hai chân, hai tay rồi mới đến toàn bộ cơ thể.
Khi quá no hoặc quá đói, bạn cũng không nên tắm.
Năm thời điểm không nên tắm trong ngày.
Tắm là một trong những hoạt động không thể thiếu hàng ngày.
Nhưng không phải thời điểm nào bạn cũng nên tắm nếu muốn đảm bảo sức khỏe.
Nếu bạn tắm ngay lập tức bằng nước quá nóng hoặc quá lạnh.
Ngay sau khi tập luyện, các mạch máu của bạn có thể bị giãn ra.
Gây nguy cơ đột quỵ hay đau tim.
Thay vào đó, bạn cần khoảng thời gian 20 phút thực hiện các động tác phục hồi cơ.
Giúp nhịp tim và nhiệt độ cơ thể trở lại mức bình thường.
Đồng thời, bạn nên tắm bằng nước ấm vừa trước khi thay đổi nhiệt độ nóng lạnh theo ý thích.
Việc tắm ngay sau khi ăn no khiến lượng máu dồn về dạ dày.
Để hỗ trợ quá trình tiêu hóa thức ăn sẽ chuyển tới da và các bộ phận khác.
Khiến việc tiêu hóa chậm chạp hơn hay bị trì hoãn.
Ngược lại, tắm khi quá đói lại khiến bạn dễ bị tụt huyết áp.
Có thể dẫn tới ngất xỉu, đột quỵ.
Bạn nên chờ khoảng 30 phút đến một tiếng sau khi ăn mới nên tắm.
Và chú ý tắm nước vừa phải, không quá nóng cũng không quá lạnh.
Nếu tắm sau nửa đêm, bạn có nguy cơ gặp nhiều chứng bệnh khác nhau.
Từ đau đầu, mỏi cổ vai gáy đến tai biến, đột quỵ và tử vong.
Nhất là với những người già yếu, say rượu bia hay phụ nữ có thai.
Bạn có thể dùng khăn nhúng nước ấm.
Lau sạch cơ thể để dễ ngủ hơn và tắm lại vào sáng hôm sau nếu cần thiết.
Nếu thực sự không thể không tắm, bạn nên chọn phòng tắm kín gió.
Tắm bằng nước ấm vừa đủ, tránh dùng nước lạnh hay nước quá nóng.
Say xỉn khiến bạn dễ gặp tai nạn trong nhà tắm.
Ngoài ra, việc tắm nước nóng khiến nhiệt độ cơ thể khó thoát ra.
Và tình trạng say nghiêm trọng hơn, gây buồn nôn, chóng mặt, đau đầu.
Tắm nước lạnh khiến gan không kịp bổ sung đường cho máu.
Mạch máu co lại có thể dẫn đến vỡ mạch máu, cảm lạnh.
Tốt nhất, bạn nên chờ khoảng 2 tiếng rồi mới tắm.
Hoặc chỉ nên lau qua người nước ấm và chờ hôm sau tắm lại.
Việc tắm khi đang kiệt sức sẽ không thể khiến bạn cảm thấy dễ chịu hơn.
Mà có thể đem lại nhiều tác hại cho sức khỏe của bạn.
Khi mệt mỏi, cơ thể khó điều hòa thân nhiệt.
Việc tắm nước lạnh khiến mạch máu co lại.
Và bạn dễ có nguy cơ bị cảm lạnh và đột quỵ.
Tắm nước nóng khi mệt khiến cơ thể dễ dàng bị nóng lên.
mạch máu dãn ra dẫn tới suy tim